Thời gian gần đây, nhiều thông tin lan truyền thông tin thành phố Hồ Chí Minh xem xét dừng việc học trực tiếp.
Chánh văn phòng Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm khẳng định.
Thành phố vẫn duy trì dạy học trực tiếp, siết chặt thêm phòng dịch.
Theo đó, từ tối ngày 22 tháng 2, nhiều trang fanpage lan truyền thông tin.
Thành phố Hồ Chí Minh xem xét dừng việc học trực tiếp.
Thông tin này đã nhanh chóng nhận được sự quan tâm của phụ huynh học sinh.
Thông tin trên được lan truyền sau cuộc họp giao ban của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
và phục hồi kinh tế tp hcm vào chiều 22 tháng 2.
Tại cuộc họp, Giám đốc Sở Y tế Tp Hcm Tăng Chí Thượng cho biết.
Sẽ tham mưu Ủy ban nhân dân tp hcm xem xét dừng việc học trực tiếp.
Khi số trẻ mắc COVID-19 có triệu chứng nặng, cần hỗ trợ thở hô hấp nhiều hơn 100 ca một ngày.
Hiện nay, mỗi ngày chỉ có 5 ca trẻ em cần phải hỗ trợ hô hấp.
Ông Thượng cho biết, tuần qua thành phố đã ghi nhận số ca mắc mới ở trẻ em tăng cao do các em đi học lại.
Cụ thể, từ ngày 7 đến ngày 13 tháng 2, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận 449 trẻ mắc Covid-19 tại 117 trường.
Tuy nhiên, tuần qua số này tăng lên hơn 6.000 trường hợp tại 201 trường.
Chia sẻ về đề xuất dừng học khi có hơn 100 ca một ngày nặng cần can thiệp hô hấp.
Chánh văn phòng Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm Hồ Tấn Minh cho biết.
Đây là kế hoạch đã được Sở Giáo dục và Đào tạo và Sở Y tế thống nhất.
Chánh văn phòng Hồ Tấn Minh khẳng định, đến giờ này, thành phố Hồ Chí Minh vẫn tiếp tục duy trì dạy và học trực tiếp.
Trong đó, từng nhà trường sẽ tăng cường các biện pháp phòng dịch, điều chỉnh, linh hoạt kế hoạch phòng dịch.
Kế hoạch dạy và học để phù hợp với tình hình mới.
Trong bối cảnh số ca F trong trường học trên địa bàn thành phố đang có chiều hướng gia tăng sau Tết.
Ông Minh cho hay, ngành giáo dục đã dự báo trước đó và tăng cường siết chặt thêm các biện pháp phòng dịch.
Chánh văn phòng Sở Giáo dục và Đào tạo cũng chỉ rõ, trong việc tổ chức bán trú.
Nhà trường sẽ tổ chức theo đơn vị lớp, khu trú thành từng khu vực nhỏ nhất.
Học sinh ăn ngủ học tập tại chỗ, lớp học được vệ sinh khử khuẩn sạch sẽ sau khi học sinh ăn.
Mới đây, Sở Giáo dục và Đào tạo và Sở Y tế cũng có tờ trình gửi cho Ủy ban Nhân dân thành phố.
Hướng dẫn quy định phòng dịch trong các cơ sở giáo dục trong tình hình mới.
Cách xử trí F, F1 phù hợp với đặc thù của địa bàn.
Theo số liệu thống kê trong 2 ngày học cuối tuần qua, số ca nhiễm Covid-19 trong các trường tiếp tục gia tăng.
Cụ thể vào ngày 17 tháng 2 có 95 trường hợp F, ngày 18 tháng 2 ghi nhận thêm 112 trường hợp.
Sau 2 tuần cho trẻ từ mầm non đến lớp 6 đi học trực tiếp trở lại, đã có 13 trẻ ở khối mầm non.
Và 75 học sinh tiểu học mắc covid mười chín.
Từ tình hình thực tế dịch bệnh đang có xu hướng gia tăng tại tp hcm, ông Trịnh Duy Trọng cho biết.
Theo dự báo của Sở Giáo dục, số F tại các trường và tình hình dịch sẽ diễn biến phức tạp trong các tuần tới.
Để thực hiện tốt nhất các giải pháp bảo vệ học sinh cùng giáo viên, mỗi ngày Sở Giáo dục và Đào tạo.
Sẽ thực hiện việc giao ban cùng với Sở Y tế nhằm đưa ra những biện pháp tối ưu nhất trong hoạt động phòng chống dịch.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, nhiều phụ huynh đang lo lắng về việc trẻ thuộc diện F1.
Sẽ phải thực hiện việc cách ly ra sao?
Ông Trịnh Duy Trọng cho biết, ngày 21 tháng 2, Bộ Y tế đã có công văn mới về hướng dẫn cách ly F1.
Theo đó, trong lớp nếu có một F thì chỉ một số học sinh là F1 được cách ly từ 5 đến 7 ngày.
Tùy vào tình trạng tiêm vaccine.
Liên quan đến việc cách ly y tế với F và tiếp xúc gần, bác sĩ Nguyễn Hồng Tâm.
Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hcm cho biết, theo hướng dẫn mới của Bộ Y tế.
Thời gian cách ly F1 sẽ giảm để không gây gián đoạn học tập.
Và lao động sản xuất.
Trường hợp tiêm đủ liều hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 chỉ cách ly 5 ngày.
Hết 5 ngày sẽ được xét nghiệm lại.
Bệnh nhân vẫn theo dõi sức khỏe, nếu có triệu chứng nghi ngờ thì xem là một ca nghi nhiễm.
Những trường hợp tiêm chưa đủ hoặc chưa tiêm sẽ cách ly 7 ngày.
Nếu xét nghiệm âm tính thì được đi học và đi làm trở lại.
Bác sĩ Lê Văn Thiệu, Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cơ sở Đông Anh, Hà Nội.
Và cũng là người trực tiếp tham gia nhóm bác sĩ quân y hỗ trợ online chăm sóc điều trị tại nhà.
Nhấn mạnh, cha mẹ tuyệt đối không dùng thuốc kháng virus cho trẻ bởi hai lý do.
Cụ thể, trẻ nhỏ mắc Covid-19 tỷ lệ rất nhẹ, ít có trường hợp diễn biến nặng.
Nhiều trẻ tự khỏi nên không dùng thuốc kháng virus.
Bên cạnh vấn đề tự khỏi, nếu dùng thuốc kháng virus có nguy cơ diễn biến nặng.
Đối mặt với nguy cơ biến chứng.
Như liên quan đến phụ nữ có thai và cho con bú, không dùng được.
Bởi sẽ liên quan đến các vấn đề về đột biến gen.
Hiện chưa có nghiên cứu gì về tác hại của thuốc kháng virus.
Cho trẻ nhỏ nên không dùng cho trẻ, bác sĩ Thiệu nhấn mạnh.
Cùng quan điểm trên, bác sĩ nhi khoa Mạnh Cường.
Tình nguyện viên điều trị mẹ và bé F tại nhà cảnh báo.
Cha mẹ không dùng thuốc kháng virus cho trẻ em.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, trẻ em không có chỉ định dùng thuốc kháng virus SARS-CoV-2.
Trừ duy nhất một loại là Remdesivir.
Đây là thuốc đường tĩnh mạch, phụ huynh không thể mua vì có nguy cơ tai biến nặng.
Và nghiên cứu cho rằng Remdesivir có tác dụng với trẻ mức độ nặng và nguy kịch.
Các trường hợp này đều nhập viện và phải sử dụng dưới sự giám sát của các chuyên gia nhi khoa.
Bác sĩ Cường cho biết, trẻ em không nên dùng thuốc kháng virus vì lợi ích của thuốc kháng virus không rõ ràng.
Và chưa có bằng chứng thuốc này giúp trẻ mau khỏi bệnh và hiệu quả.
Tác hại của thuốc kháng virus đối với trẻ em còn tiềm ẩn nhiều nguy hiểm như phản vệ hoặc nặng hơn.
Là sốc phản vệ do quá mẫn cảm với thuốc, buồn nôn, tiêu chảy, tổn thương gan, tăng men gan.
Phải đánh giá chức năng thận trước khi dùng.
Mức lọc cầu thận trên 30 ml một pH. Nếu thận không tốt có thể gây tổn thương thận, phát ban ngoài da.
Bác sĩ khuyến cáo phụ huynh không nên tốn tiền tìm mua các loại thuốc kháng virus cho con.
Thay vào đó, hãy chăm sóc trẻ một cách khoa học theo hướng dẫn của bác sĩ nhi khoa.
Theo Bộ Y tế, số ca F sẽ còn tăng cao trong cộng đồng, bao gồm các ca do biến thể mới.
Đòi hỏi các địa phương cần chủ động hơn nữa trong phòng chống dịch covid mười chín.

Bộ Y tế đã có công điện gửi Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố.
Về việc tiếp tục triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Theo Bộ Y tế, đến nay dịch bệnh cơ bản đang được kiểm soát trên phạm vi cả nước.
Tuy vậy, số ca mắc mới có xu hướng gia tăng nhanh tại hầu hết các tỉnh thành phố trong 2 tuần qua.
Bộ Y tế dự báo trong thời gian tới, với nhu cầu đi lại và mùa lễ hội năm 2022.
Có thể tiếp tục ghi nhận chuỗi lây nhiễm và tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch trong cộng đồng.
Trong bối cảnh mở cửa dần các hoạt động xã hội, phát triển kinh tế trở lại.
Sẽ làm gia tăng số ca nhập viện, tạo áp lực lớn lên hệ thống chăm sóc y tế.
Đặc biệt tác động đến nhóm đối tượng nguy cơ cao, người già, người có bệnh nền.
Về công tác phòng chống dịch COVID-19 giai đoạn hiện nay, Phó giáo sư Trần Đắc Phu.
Nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế, Cố vấn cao cấp Trung tâm Đáp ứng Khẩn cấp.
Sự kiện Y tế Công cộng Việt Nam, đánh giá hiện nay chúng ta đã tiêm vaccine.
Với tỷ lệ cao trên cả nước, năng lực y tế đã thích ứng tốt hơn.
Kiến thức phòng bệnh của người dân cũng tốt hơn.
Do đó đã chấp nhận không zero f nghĩa là chấp nhận f trong cộng đồng.
Nhưng cần phải kiểm soát, khống chế các ca mắc mới, không để ca mắc tăng cao quá.
Gây quá tải hệ thống y tế, không để người F tăng nặng, tử vong do không được tiếp cận dịch vụ y tế.
Ông cho rằng chúng ta xác định chuyển từ zero F sang thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát dịch covid mười chín.
Có hiệu quả. Chúng ta cũng chuyển từ ngăn cấm sang kiểm soát rủi ro.
Do đó, một số biện pháp được nới lỏng chứ không phải là buông lỏng.
Ông Phu cũng nêu thách thức hiện nay có nguy cơ dịch diễn biến phức tạp.
Khó lường với trung bình khoảng 80 ca tử vong một ngày.
Chúng ta xác định chuyển từ zero f sang thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát dịch covid mười chín.
Có hiệu quả, chúng ta cũng chuyển từ ngăn cấm sang kiểm soát rủi ro.
Do đó, một số biện pháp được nới lỏng chứ không phải là buông lỏng.
Ông Phu cho rằng với phòng chống dịch COVID-19 giai đoạn hiện nay.
Trước hết về dự phòng, người dân phải thực hiện 5K.
Nếu cứ coi tiêm vaccine rồi mà không thực hiện 5K thì dịch vẫn có thể bùng lên mạnh mẽ.
Dẫn đến quá tải hệ thống y tế và không kiểm soát được dịch.
Nhìn nhận về công tác điều trị trong phòng chống dịch khi số ca tử vong đã giảm nhiều.
Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn lưu ý các địa phương cần phải thực hiện.
Điều trị toàn diện, phân tầng điều trị, giảm tối đa các trường hợp tử vong là ưu tiên hàng đầu.
Trong khi đó, một chuyên gia trong hội đồng điều trị ca mắc COVID-19 cũng lưu ý.
Hiện bệnh viện giã chiến điều trị COVID-19 đã thu hẹp tại một số địa phương.
Tuy nhiên, chúng ta xác định dịch chưa thể sớm chấm dứt và đặc biệt là việc mở rộng.
Điều trị f nhẹ tại cộng đồng, tại nhà với sự giám sát hỗ trợ của nhân viên y tế.
Do đó, vấn đề nâng cao năng lực hệ thống y tế, tăng cường nhân lực cho y tế cơ sở.
Cần đặc biệt chú trọng. Do đó, các địa phương cần củng cố công tác tổ chức.
Ứng phó với các tình huống phòng chống dịch, đảm bảo đúng tinh thần ứng phó linh hoạt.